Tại tỉnh Bắc Ninh, Thành ủy Hà Nội và Tỉnh ủy Bắc Ninh đã tổ chức hội nghị kết nối hợp tác và phát triển.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và đồng chí Nguyễn Nhân Chiến, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh đồng chủ trì hội nghị.
Thảo luận tại hội nghị, lãnh đạo thành phố Hà Nội và tỉnh Bắc Ninh cùng thống nhất.
Trong thời gian tới, hai địa phương sẽ tăng cường hợp tác mạnh mẽ hơn nữa trên 10 lĩnh vực, trọng tâm là lĩnh vực công thương, văn hóa và du lịch.
Trong đó sẽ đẩy mạnh hợp tác thu hút đầu tư và quản lý các khu công nghiệp, xây dựng hệ thống liên thông các khu công nghiệp, khu chế xuất giữa hai tỉnh thành.
Phát triển hệ thống logistics và lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ, đồng thời tập trung tháo gỡ khó khăn chung về giao thông, vấn đề ô nhiễm môi trường ở các vùng giáp danh.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đề nghị các đơn vị chức năng cần phát huy những kết quả hợp tác bền chặt vốn có, đẩy mạnh giao lưu hợp tác toàn diện giữa hai tỉnh thành phố.
Trên từng lĩnh vực hợp tác cần xây dựng kế hoạch chi tiết nhằm phát huy hơn nữa tiềm năng, lợi thế của mỗi địa phương.